Điều này ảnh hưởng đến chất lượng khám chữa bệnh. Đây là vấn đề đang được Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh đặc biệt quan tâm.
Câu chuyện tại Bệnh viện Cần Giờ là một ví dụ về sự thiếu hụt trầm trọng đội ngũ bác sĩ.
Hiện nay, bệnh viện này có 149 cán bộ viên chức, trong đó có 18 bác sĩ.
Trong khi đó, thực tế có ngày bệnh viện tiếp nhận từ 350 đến 400 lượt bệnh nhân đến khám chữa bệnh.
Thực hiện đề án luân phiên bác sĩ tuyến trên hỗ trợ cho bệnh viện tuyến dưới của Sở Y tế.
Cần Giờ cũng được các bác sĩ ở các bệnh viện như Nguyễn Tri Phương, Hùng Vương, Nhi Đồng 2 và Bệnh viện Mắt xuống hỗ trợ khám chữa bệnh.
Tuy nhiên, việc tăng cường các bác sĩ ở tuyến trên chỉ là giải pháp tạm thời.
Theo như tính toán của bệnh viện là hiện tại bệnh viện là tụi tôi cũng đã dự kiến là đã thiếu 20 bác sĩ chuyên khoa rồi.
Còn nếu mà khi triển khai năm 2018 mà vô trong bệnh viện mới đó thì lúc đó là bệnh viện Cần Giờ là thiếu là khoảng 37 đến 40 bác sĩ.
Theo các bệnh viện ở ven đô, tình trạng thiếu bác sĩ.
Đã kéo dài từ lâu vì không thu hút được nhân tài.
Ở xa trung tâm mà cơ sở thì xuống cấp, trang thiết bị nghèo nàn.
Chế độ đãi ngộ thấp là những nguyên nhân chính mà bác sĩ không muốn về.
Hiện nay, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh có chủ trương đưa các bác sĩ bệnh viện chuyên khoa đầu ngành luân phiên đến khám chữa bệnh.
Qua đó chuyển giao kỹ thuật, đào tạo cho các bác sĩ tuyến dưới ở vùng xa.
Với cách làm như vậy, nhiều bác sĩ cũng đã đăng ký ở lại công tác tại bệnh viện huyện.
Đồng thời, Sở Y tế tăng cường phát triển quy trình báo động đỏ để hỗ trợ các bác sĩ tuyến dưới. Qua quá trình giám sát theo dõi sự phát triển của hệ thống bệnh viện thì chúng tôi thấy là các bệnh viện thành phố thì thuận lợi hơn trong vấn đề tuyển dụng nhân lực, đặc biệt là từ ngày khi mà chính thức coi như là tự chủ cơ chế chi thường xuyên thì căn cứ vào cái nhu cầu mà bệnh viện sẽ tuyển bổ sung, nhất là mới đây quyết định của Ủy ban nhân thành phố cho phép các bệnh viện thành phố.
Có thể tuyển dụng bác sĩ điều dưỡng mà không đòi hỏi phải có hộ khẩu thành phố.
Tôi nghĩ đây là một cái cơ chế mà giúp thuận lợi cho các bệnh viện của thành phố.
Nguồn nhân lực là nhân tố mang tính quyết định cho sự phát triển của một bệnh viện.
Nhiều năm qua, ngành y tế Thành phố Hồ Chí Minh đã có nhiều nỗ lực nhằm thu hút người tài.
Đặc biệt nguồn nhân lực chất lượng cao cho các bệnh viện ngoại thành vùng ven.
Mặc dù vậy, để giải được bài toán nguồn nhân lực.
Cũng cần các giải pháp căn cơ, tạo hiệu quả lâu dài.
Để các bệnh viện làm tốt vai trò chăm sóc sức khỏe người dân.
Theo quy định của Thành phố Hồ Chí Minh, từ ngày 1 tháng 11 năm 2017.
Các bệnh viện công lập có thể tuyển dụng bác sĩ và nhân viên y tế.
Mà không cần phải có hộ khẩu thường trú tại thành phố.
Đây được xem là một giải pháp tháo gỡ khó khăn cho các bệnh viện công lập tuyến dưới.
Vốn rất khó tuyển dụng bác sĩ trong thời gian qua.
Nhưng đây cũng mới chỉ là điều kiện cần.
Còn để thu hút và giữ chân được.
Các bác sĩ có năng lực thì đòi hỏi các bệnh viện phải không ngừng phát triển.
Về cả chuyên môn và môi trường làm việc.
Đặc biệt là những bệnh viện vùng ven.
Một chính sách tốt cho người công tác ngành y là điều tiên quyết để thu hút và giữ chân nhân lực.